Thời gian gần đây, nhiều hộ dân ở buôn Cư Yút, xã Cư Pơng, huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Liên tục tập trung tại nhà máy chế biến mủ cao su của công ty Phương Triều Đại có trụ sở tại Buôn Cư Yuốt.
Để phản đối hoạt động sản xuất của nhà máy gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của người dân.
Tuy nhiên đến nay, các ngành chức năng của huyện Crongbuk và tỉnh Đắk Lắk vẫn chưa xử lý dứt điểm.
Dẫn đến tình trạng mất an ninh trật tự tại địa phương.
Nhà máy chế biến mủ cao su của công ty Phương Triều Đại nằm giữa khu dân cư.
Nhiều năm nay, người dân phải hứng chịu trực tiếp ô nhiễm môi trường mỗi khi nhà máy hoạt động.
Nhà máy chế biến mủ cao su còn xả nước thải chưa qua xử lý vào các hồ chứa.
Khi có mưa lớn, một lượng nước thải đen kịt có váng, bốc mùi hôi thối, tràn ra đường chính của khu dân cư.
Ảnh hưởng đến nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Điều đầu tiên mà người dân thấy đó là cái.
Ngửi được là cái mùi rất chi là hôi thối.
Rồi là khói thì.
Bây giờ nhà máy hoạt động thì không thấy được, nhưng mà chỉ có những lúc ban đêm họ làm thì thấy rõ ràng là khói nó rất là nhiều.
Trong khi tình trạng ô nhiễm chưa được khắc phục thì ngày 2 tháng 6 năm 2018.
Người dân buôn Cư Iốt lại phát hiện công ty Phương Triều Đại đổ chất thải màu đen.
Tại khu vực đồi đất của gia đình ông Lê Đình Thanh.
Tại thời điểm kiểm tra, trên diện tích đất đồi của gia đình ông Thanh.
Có 2.700 hố khoan, trong hố có chứa chất lỏng màu đen đúng như phản ánh của người dân.
Tức là sau khi cái sự việc là bà con nhân dân phản ánh về vấn đề môi trường.
Thì cũng sự việc đã xảy ra thì chúng tôi cũng đã là.
Và cùng các ban ngành đoàn thể.
Thì đã tiến hành kiểm tra cũng như là đã có báo cáo ban huyện.
Để xin ý kiến chỉ đạo.
Hướng xử lý.
Tuy nhiên, đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk lại cho rằng.
Các chất thải do nhà máy chế biến mủ cao su của công ty Phương Triều Đại thải ra môi trường.
Là thấp hơn giới hạn cho phép và công ty vẫn thản nhiên hoạt động bình thường.
Mặc cho người dân kịch liệt phản đối.
Sau khi mà có cái phản ánh của người dân.
Thì chúng tôi đã thành lập cái đoàn kiểm tra đột xuất.
Và có mời của Ủy ban nhân dân huyện cùng tham gia.
Và đã tiến hành.
Mời hai đơn vị có liên quan để họ lấy mẫu.
Kết quả của hai cái đơn vị phân tích thì đều cho thấy là.
Cái hàm lượng các chất có trong bùn thải nằm trong quy chuẩn cho phép.
Và được phép sử dụng để chế biến phân bón vi sinh.
Để giải quyết dứt điểm khiếu nại của người dân.
Ổn định sản xuất của nhà máy.
Đề nghị Ubnd tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh.
Cần sớm làm rõ nguyên nhân.
Xử lý nghiêm.
Những hành vi.
Tránh để khiếu nại kéo dài.